Triệu tỷ đồng, tương đương với khoảng 480 tỷ đô la Mỹ. Đó là con số ấn tượng nhất trong kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế mà chính phủ trình Quốc hội.
Theo chính phủ, nguồn lực để thực hiện kế hoạch này nằm trong khuôn khổ các nguồn lực huy động chung của nền kinh tế.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra đó là nguồn lực lấy từ đâu và cách thức sử dụng ra sao để vừa đạt hiệu quả cao nhất, vừa tránh lãng phí, tham nhũng. Theo báo cáo của Chính phủ, nguồn lực để thực hiện kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn 2016-2020 trong khuôn khổ các nguồn lực huy động chung của nền kinh tế giai đoạn 2016-2020, dự kiến khoảng 10,5 triệu tỷ đồng theo giá thực tế.